Thưa quý vị và các bạn, sau vụ việc hàng trăm người chen lấn tiêm vaccine dịch vụ 5 trong 1.
Thì lãnh đạo Bộ Y tế và các điểm tiêm chủng đã họp thống nhất sẽ cho người dân đăng ký tiêm vaccine qua website hoặc qua điện thoại.
Tuy nhiên, ngay ngày đầu đăng ký tiêm vaccine Pentaxim qua mạng internet trên địa bàn thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn nhiều bất cập.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Sau nhiều tháng chờ đợi vaccine dịch vụ Pentaxim để tiêm cho hai cháu nhỏ, nhưng sáng nay, chị Thúy Hồng ở Đường Láng, Hà Nội vẫn không thể đăng ký trên trang web được.
Sáng nay tôi có vào trang web của y tế dự phòng để đăng ký tiêm cho con, nhưng mà sau khi vào thì tôi thấy cái trang web đó bị nghẽn.
Và tôi không thể đăng ký được cho con mình. Và được thông tin là các trung tâm khác cũng full rồi, không đăng ký được.
Không đăng ký được thì thực sự là rất lo lắng đấy, không muốn tiêm cái vaccine Covaxin cho con vì nó có nhiều tác dụng phụ, nhưng mà cũng không biết còn cách nào khác nữa không.
May mắn hơn chị Hồng, chị Thái Hà đã phải huy động các thành viên trong gia đình cùng tham gia đăng ký qua website của các trung tâm y tế mới có thể đăng ký được một mũi vaccine Pentaxim cho con.
Trước đã chuẩn bị rất là nhiều các cái thông tin, đã copy về năm các cái đường link của các cái trung tâm mà cho đăng ký.
Sau đó thì 8:30 sáng ngày hôm nay cũng đã bắt đầu vào máy tính để chờ đến 9 giờ thì được đăng ký cho cháu.
Thì lúc đó thì vào rất là nhiều các cái website, tuy nhiên thì nghẽn mạng rất là nhiều.
Và cuối cùng thì là gia đình đã đăng ký được cho cháu tiêm tại Polyvac. Rất là vui vì cái thông tin này.
Tại website của Trung tâm Y tế Dự phòng Hà Nội.
Ba hai trăm linh liều vaccine đã được đăng ký hết chỉ trong vòng 3 phút đầu tiên mở hệ thống.
Tuy nhiên, nhiều phụ huynh vẫn không đăng ký được vaccine cho con.
Vì đến thời điểm này, các trung tâm y tế đã thông báo hết vaccine dịch vụ.
Rất là nhiều người bạn thì không có đăng ký được trong cái đợt này.
Họ cũng sử dụng rất là nhiều các công cụ để đăng ký, ví dụ như là điện thoại, iPad hay là máy tính nhưng mà đều thất bại.
Và họ cũng đang rất là lo lắng là không biết là cái đợt tiếp theo vaccine là về là khi nào.
Tuy nhiên, Bộ Y tế không khuyến khích việc tiêm chủng mở rộng như thế này.
Bởi vaccine tương ứng trong tiêm chủng mở rộng là hoàn toàn đáp ứng nhu cầu theo số lượng trẻ sinh ra mỗi năm.
Vì thế, cha mẹ cần từ bỏ tâm lý chờ đợi, mong ngóng vaccine dịch vụ.
Bởi trong năm 2016, chỉ còn duy nhất 40.000 liều vaccine Pentaxim về trong tháng 1 năm 2016.
Còn cả năm không còn nguồn vaccine dịch vụ nào.
Nếu chờ đợi, bỏ qua tiêm chủng, sẽ có nguy cơ mắc các bệnh truyền nhiễm nguy hiểm.
Sở dĩ có cái tâm lý quay lưng với vắc xin Quinvaxem.
Một phần là vì những cái bằng chứng về những cái chết liên quan đến vắc xin Quinvaxem trong thời gian vừa qua.
Và những cái thông điệp mà chúng ta giải phóng ra chưa đáp ứng được với nhu cầu mong đợi của người dân.
Cho nên tôi nghĩ rằng là cần phải có những cái thông điệp mới trên cơ sở mà mang tính gọi là tương đối độc lập khách quan.
Giúp người dân giải quyết được vấn đề tâm lý.
Và chúng ta sẽ lại trở lại được cái thời kỳ như trước đây.
Là người dân vẫn đưa con đi tiêm chủng tỷ lệ rất cao.
Đến trên 90, 95, thậm chí 99, 100%.
Chúng tôi cũng nghĩ rằng là chúng ta phải xem lại cái vấn đề là nếu như người dân có nhu cầu tiêm vắc xin dịch vụ.
Thì cần có một phát triển một cái nhóm nghiên cứu đưa ra một kế hoạch chi tiết để đáp ứng với vấn đề này.
Cơn sốt vaccine dịch vụ lại nóng trong những ngày gần đây cho thấy.
Bộ Y tế cần có những giải pháp kịp thời về việc tuyên truyền, giải thích cho người dân hiểu về lợi ích của vaccine trong chương trình tiêm chủng mở rộng.
Bởi còn hàng triệu trẻ em.
Nếu không sử dụng vaccine miễn phí thì không được tiêm chủng và nguy cơ mắc bệnh khi có dịch là rất cao.